Báo Nhân dân ngày 4 tháng 7 đưa tin, Ban Kiểm tra Trung ương đã tiến hành xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Phan Thị Mỹ Thanh, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai.
Trong thời gian giữ các cương vị tỉnh ủy viên, giám đốc Sở Công Thương, bí thư huyện ủy Nhơn Trạch, đồng chí Phan Thị Mỹ Thanh tham gia điều hành công ty trách nhiệm hữu hạn Cường Hưng là vi phạm luật phòng chống tham nhũng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy những vi phạm nêu trên của đồng chí Phan Thị Mỹ Thanh là nghiêm trọng.
Căn cứ quy định, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Phan Thị Mỹ Thanh bằng hình thức cảnh cáo.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với đồng chí Hồ Thị Kim Thoa, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Công Thương, Ban Kiểm tra Trung ương cho biết những vi phạm.
Khuyết điểm của đồng chí Hồ Thị Kim Thoa là nghiêm trọng đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Còn theo báo Tuổi Trẻ ngày 4 tháng 7, ngoài việc điều hành công ty của gia đình, bà Phan Thị Mỹ Thanh còn lợi dụng cương vị Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh để cấp nhiều giấy phép cho công ty này.
Như chấp thuận cho đầu tư dự án khu dân cư thương mại xã Phước Tân, ký các văn bản của Ủy ban nhân dân tỉnh không thuộc lĩnh vực mình phụ trách.
Để cấp phép và gia hạn cho Cường Hưng kinh doanh bến thủy, mặt bằng, vật liệu xây dựng. Ký văn bản chấp thuận hỗ trợ kinh phí bồi thường giải phóng mặt bằng dự án BOT đường chuyên dùng cho hợp tác xã An Phát.
Ký thông qua 12 mỏ đá ở khu vực Tân Cang nhưng không thông qua tập thể Ủy ban Nhân dân tỉnh, chưa báo cáo thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Vẫn dẫn theo báo Tuổi Trẻ ngày 4 tháng 7, Ủy ban Kiểm tra Trung ương cho biết, ngoài bà Phan Thị Mỹ Thanh, bà Hồ Thị Kim Thoa.
Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Công Thương có một số vi phạm khuyết điểm trong thời gian giữ các chức vụ Bí thư Đảng ủy, Giám đốc công ty bóng đèn Điện Quang.
Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Bóng đèn Điện Quang từ tháng 1 năm 2004 đến tháng 5 năm 2000.
Với kết luận vi phạm khuyết điểm của bà Thoa là nghiêm trọng đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật, việc kiểm điểm kỷ luật bà Thoa sẽ được tiến hành từ dưới chi bộ lên.
Sau đó, dự kiến phiên họp tới, Ủy ban Kiểm tra Trung ương mới thi hành kỷ luật bà Hồ Thị Kim Thoa bằng một hình thức cụ thể.
Xin kính chào quý vị khán giả, mời quý vị và các bạn đến với chương trình Nhà báo và Công luận được phát sóng trên truyền hình Nhân dân. Thông qua chương trình thì chúng tôi sẽ phần nào giúp quý vị và các bạn có cái nhìn toàn cảnh về báo chí trong nước tuần vừa qua. Và cùng tham dự chương trình ngày hôm nay, chúng tôi đã mời tới trường quay nhà báo Hoàng Lâm, Tổng thư ký Tòa soạn báo Lao động. Vâng, lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn nhà báo đã nhận lời đến.
Và ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu cuộc trò chuyện.
Thưa ông, tuần qua thì có lẽ thông tin được nhiều người trong giới báo chí quan tâm đó là việc Ủy ban Kiểm tra Trung ương công bố việc thi hành kỷ luật.
Đối với bà Phan Thị Mỹ Thanh là Phó Bí thư Tỉnh ủy, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Nai và xem xét kỷ luật đối với Thứ trưởng Bộ Công Thương Hồ Thị Kim Thoa.
Vậy thì nhà báo Hoàng Lâm có những bình luận gì về vấn đề này?
Với cái câu chuyện này thì chúng tôi vừa bất ngờ vừa không bất ngờ.
Không bất ngờ bởi lẽ là đây chúng tôi coi là trong một cái chuỗi mà Đảng và nhà nước, đặc biệt là Đảng đang thực hiện cái nghị quyết Trung ương 4.
Chống chuyển hóa và chống diễn biến.
Và trong một cái gọi là cái cuộc chiến tôi đóng mở ngoặc này thì cái việc rà soát lại đội ngũ cán bộ.
Là cái việc mà Đảng đang làm một cách rất quyết liệt.
Và quyết liệt hơn nữa, như trước đây ấy, khi mà có những án kỷ luật tương tự đưa ra thì thường là đối với những đồng chí cán bộ đã về hưu.
Thì chúng ta hay dùng cái từ nguyên, nguyên thứ trưởng, nguyên thậm chí là nguyên bộ trưởng trong một số vụ việc gần đây.
Tuy nhiên là gần đây thì tôi nghĩ là cái công cuộc đấu tranh và cái việc mà rà soát cán bộ.
Đã được đẩy ở một cái mức cao hơn, thể hiện sự quyết tâm hơn.
Thể hiện cái việc là chúng ta đi vào cái thực chất trong việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 hơn.
Đấy là chạm đến những cái vị trí mà đương nhiệm.
Tôi cho rằng là với những cái án kỷ luật và những mức đề nghị kỷ luật như vậy.
Thì bản thân những người được nêu tên trong danh sách, tôi nghĩ là cũng rất là tâm phục khẩu phục.
Và đặc biệt là người dân cả nước cũng.
Càng đây là một cái bước.
Như tôi nói là nâng lên một cái bước.
Và người dân cả nước cũng quan tâm và tin tưởng hơn.
Và công tác xây dựng lại đội ngũ trong sạch vững mạnh trong thời gian tới.
Với việc mà chúng ta mạnh tay với những sai phạm của các cán bộ.
Thì liệu được rằng chúng ta có thể hy vọng là tiêu cực sẽ được giảm bớt hay không?
Đặc biệt là trong bối cảnh hiện nay Đảng ta đang đẩy mạnh việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 vào cuộc sống.
Như tôi đã nói thì thực sự.
Đây là một cái.
Đối với những cái cán bộ đương chức.
Tôi gần đây.
Trong công tác báo chí thì.
Tôi có thể khá ấn tượng.
Một cái cover, một trang nhất.
Của báo Tuổi Trẻ.
Đưa ra một cái câu hỏi là.
Làm cán bộ thì có được ở nhà to.
Thực ra cái dòng tít đấy thì tôi cũng chưa ưng.
Lẽ ra nó phải là làm cán bộ thì có nên.
cái từ biệt phủ nó khác với nhà to
Cái từ biệt phủ nó khác với nhà to.
Cái từ biệt phủ này nó.
Nó làm cho người ta liên tưởng đến.
Tạo ra một sự xa cách đối với người dân.
Thì cái câu hỏi đấy.
Của báo Tuổi Trẻ và cũng như là của báo giới nói chung.
Tôi nghĩ rằng là cũng đã có những cái câu trả lời xác đáng.
Kết luận một số kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương gần đây.
Cũng cho ta một số câu trả lời.
Là cán bộ.
Là phải thực sự là phải công bộc của người dân.
Thứ hai là phải sống trong dân.
Và không tự tách mình, không tự tạo ra những biệt phủ.
Trong chính cuộc sống của mình. Vâng, xin.
Cảm ơn nhà báo Hoàng Lâm với những chia sẻ ở phần đầu của chương trình.
Thưa quý vị và các bạn.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình.
Nhà báo và công luận được phát sóng vào lúc 20 h 45 phút.
Thứ bảy hàng tuần.
Trên kênh truyền hình Nhân dân.
Kỳ họp thứ tư.
Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 15.
nhậm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Chính thức khai mạc.
Trong đó vấn đề nổi cộm được nhiều đại biểu.
Đem ra mổ xẻ như hạn chế xe cá nhân.
Là vấn đề cấp thiết hiện nay.
Việc xử lý vỉa hè đầu voi đuôi chuột.
Và cần thiết phải cải thiện các chỉ số yếu kém.
Bao gồm sự tham gia của người dân.
Ở cấp cơ sở, công khai, minh bạch.
Trách nhiệm giải trình với người dân.
Tiếp tục cải thiện nâng cao chỉ số PCI.
Trang nhất và trang 2 báo Lao Động.
Ngày 4 tháng 7 đưa tin.
Cũng với nội dung này.
Trang 3 báo Thanh Niên ngày 5 tháng 7 viết.
Với số phiếu đồng thuận rất cao.
chín mươi năm trên chín mươi sáu đại biểu hội đồng nhân dân thành phố hà nội
Hôm qua đã thông qua nghị quyết.
Quản lý phương tiện giao thông, giảm ùn tắc.
và ô nhiễm môi trường giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
tầm nhìn 2045.
Theo nghị quyết.
Thành phố sẽ dừng hoạt động xe máy.
Trên địa bàn các quận nội thành vào năm hai nghìn hai mươi.
Phân vùng hạn chế hoạt động của xe máy.
Phù hợp với cơ sở hạ tầng.
Và năng lực phục vụ của hệ thống vận tải hành khách công cộng.
Hà Nội cũng sẽ cấm ô tô hoạt động theo giờ.
Theo ngày trên một số tuyến phố.
Thí điểm cấm đỗ theo ngày chẵn lẻ.
Ban hành quy định hoạt động của taxi ngoại tỉnh. Hà Nội sẽ thực hiện đồng bộ các giải pháp, trong đó có việc lập quy hoạch.
Vận tải taxi, các xe tương tự taxi như Uber, Grab.
Thành phố sẽ cấp hạn ngạch.
Phù hợp điều kiện giao thông.
Và năng lực kết cấu hạ tầng.
Ngoài ra, thời gian tới, Hà Nội sẽ lập đề án.
Thu phí phương tiện cơ giới vào một số khu vực.
Trên địa bàn thành phố.
Một vấn đề cũng được nhiều độc giả quan tâm.
Là việc Nghị định 54 của Chính phủ.
Quy định giá thuốc đã chính thức có hiệu lực.
Trên trang nhất và trang 2 báo Lao động.
Số ra ngày 6 tháng 7 có bài.
Sau một tuần Nghị định 54 có hiệu lực.
Giá thuốc vẫn loạn, bệnh nhân vẫn bị móc túi.

54/2017 NDCP quy định chi tiết một số điều.
Và biện pháp thi hành luật dược đã được.
Chính phủ ban hành, bắt đầu có hiệu lực.
Từ ngày 1 tháng 7. Cơ sở kinh doanh dược.
Không được bán buôn, bán lẻ thuốc cao hơn.
Mức giá kê khai, kê khai lại.
Để hạn chế việc kê khai tùy ý, muốn kê.
Sao thì kê, cơ quan quản lý nhà nước.
Có thẩm quyền sẽ có trách nhiệm xem xét.
Mức độ hợp lý của giá thuốc được kê khai.
Và có văn bản thông báo cho cơ sở kinh doanh dược.
Kiến nghị xem xét lại mức giá.
Của mặt hàng thuốc do cơ sở đã kê khai.
Bên cạnh đó, nhà thuốc, cơ sở bán lẻ.
Thuốc tây cũng chịu trách nhiệm niêm yết.
Giá bán lẻ từng loại thuốc tại cơ sở kinh doanh.
Cụ thể từ ngày 1 tháng 7.
Lợi nhuận bán lẻ không quá 2 đến 15%.
Giá thuốc bán lẻ phải bán theo.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Cũng tính theo cách tính cụ thể.
Tuy nhiên, dù đã gần một tuần sau khi.
Nghị định 54 có hiệu lực, giá thuốc trên thị trường.
Vẫn loạn, thậm chí nhiều thuốc tính.
Cao hơn giá quy định. Và thực tế.
Giá thuốc dù cao thế nào, người bệnh.
Vẫn răm rắp mua theo.
Vâng, thưa nhà báo Hoàng Lâm, thông tin Hà Nội.
Sẽ cấm xe máy vào nội thành vào năm 2030.
hai nghìn ba mươi chắc chắn sẽ còn
Gây rất là nhiều tranh cãi và dưới góc nhìn.
Của một nhà báo lại là công dân của thủ đô.
Thì ông có suy nghĩ gì?
Thực ra thì tôi.
Hàng ngày tôi đi làm mà nhà tôi.
Hà Đông, tôi đi làm ở Phạm Văn Bạch.
Cầu Giấy bằng xe máy.
Cho nên là tôi rất là hiểu.
Cái tâm tư, tình cảm.
Của người dân Hà Nội đối với.
Cái xe máy. Và đối với.
Cái quyết định mà Hà Nội.
Cấm xe máy vào năm 2030.
Rất ngổn ngang. Thực sự.
Rất ngổn ngang. Thứ nhất.
Là trước khi đưa ra con số này.
Thì Hà Nội cũng đã công bố.
Một con số khác.
Đấy là.
Người Hà Nội đồng ý.
Bỏ xe máy vào năm 2030.
Với góc độ báo chí thì lúc đầu.
Tôi tiếp cận cái thông tin này.
Tôi khá ngạc nhiên.
Với câu chuyện xe máy thì.
Hà Nội mặc dù.
Cái tỷ lệ đại biểu.
Bấm nút là đồng ý.
Khá là cao.
Và cái sự đồng ý đấy nó cũng gây.
Xáo động không nhỏ đối với người dân Hà Nội.
Đối với người đi xe máy.
Với một câu hỏi nó cũng vẫn là lơ lửng trên đầu thôi.
Cấm thì chúng tôi đi đâu, làm gì?
Hà Nội cũng đã đưa ra một.
Một số cái giải pháp.
Và để làm cho người dân hiểu được là.
Tại sao nó là như vậy?
Thứ nhất là câu chuyện cấm.
Được cái lộ trình. Lộ trình bắt đầu.
Từ việc là sẽ hạn chế cách qua lại xe.
Cũ nát, những cái xe.
Gọi là quá niên hạn sử dụng.
Sau đó là chuyển dần.
Các phương tiện công cộng.
Nhịp sau nữa là xây những cái.
Hệ thống đường sắt.
Nội đô để thay thế các phương tiện cá nhân.
Thì tôi thấy nếu như.
Căn cứ vào cái việc đấy thì làm cái.
Lộ trình khá hợp lý.
Đặc biệt là khi mà Hà Nội.
Đồng ý cấm xe máy vào.
Thì ngay lúc này Hà Nội cũng đồng ý.
Luôn vào một cái mức chi.
Tôi nghĩ là cũng không phải là số tiền lớn.
Đối với Hà Nội nhưng cũng không nhỏ. Đấy là.
Gần 100 tỷ để bước đầu.
Làm một số cái tuyến đường sắt nội đô.
Thì đấy là hai cái.
Cái mũi để chúng ta tiến.
Một cái bước là khoảng.
10 năm nữa. Và đôi khi tôi cứ.
Hình dung 10 năm.
Nữa. Lúc ấy tôi vẫn còn đi làm. Chưa.
Nghỉ hưu. Thì tôi.
Sẽ đi làm bằng gì?
Ta thử hình dung xem khi mà.
Hà Nội không có thể có một bóng dáng xe máy.
Nó giống như là Yangon.
Nó giống như là Bắc Kinh.
Và một số cái thủ đô lớn khác.
Thì thực sự là.
Là một cái nơi rất đáng.
Vâng, nhân tiện khi mà.
Nhà báo Hoàng Lâm đang nhắc tới.
Những nội dung được nhắc đến trong kỳ họp của.
Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội vừa qua.
Thì cũng xin hỏi ông là trong cuộc họp.
Thì giám đốc công an thành phố Hà Nội có đề cập đến.
Những cái sai phạm của tập đoàn Mường Thanh.
Và đó cũng là thông tin mà báo chí tuần vừa qua.
Rất là quan tâm và cũng có đăng tải. Vậy.
Thì ông có những suy nghĩ gì về vấn đề này?
Chúng tôi đôi khi nói đùa.
Với nhau là.
Nhà của ông Thanh Thản.
Tuy nhiên người dân sống ở đó thì cũng.
Chưa chắc đã thanh thản.
Bởi vì thế này, trong một số cái công trình.
Là chúng tôi cũng đã điều tra.
Thì cái hệ thống.
Phòng cháy chữa cháy.
Là chưa đủ. Nhưng.
Vì một lý do nào đó người dân vẫn ở. Và hiện nay.
Trong một số công trình của tập đoàn Mường Thanh.
Đặc biệt là các khu chung cư.
Cấp trung bình.
Tình trạng đấy vẫn đang diễn ra và báo Lao động cũng đã có phản ánh về trường hợp này.
Mà các báo chí khác.
Cũng đã bỏ cuộc.
Với một cái sai phạm ban đầu như vậy.
Và tôi cũng rất mong là cơ quan Hà Nội vào cuộc quyết liệt.
Thì những cái sai phạm khác.
Sẽ được đưa ra ánh sáng.
Và mục đích là để chủ đầu tư.
Những cái sản phẩm đấy để người dân có thể yên tâm hơn.
Để thực sự thanh thản.
Vấn đề cuối cùng mà chương trình muốn hỏi.
Nhà báo Hoàng Lâm, đó là về Nghị định 54.
Mặc dù nghị định này thì đã được.
Chính thức có hiệu lực khoảng một tuần.
Thế nhưng mà tình trạng mỗi nơi.
Một giá thuốc thì vẫn xảy ra.
Và người bị thiệt hại.
Vẫn là người dân.
Vậy thì nguyên nhân nào dẫn đến tình trạng này?
Mặc dù nghị định của nó rất là nhiều.
Nhiều vấn đề.
Mà rất quan tâm.
Rất là liên quan đến sát sườn.
Đến cái sức khỏe người dân. Tuy nhiên là.
Cho đến thời điểm mà chúng tôi.
cách đây khoảng một vài ngày là có đi kiểm tra lại
Thì cái hiện tượng mà tăng giá thuốc quá 15%.
Thậm chí là.
Vẫn có nhiều.
Thì câu chuyện ở đây là chúng ta đã có một cái nghị định.
Ai là người giám sát?
Là người đưa ra các cái thực hiện các chế tài.
Đối với những người quy định.
Thì cho đến nay.
Tôi cho rằng là sau một tuần 10 ngày.
Là chưa làm được cái việc đó.
Thì tôi cũng đề nghị là các cơ quan chức năng.
Đặc biệt là Bộ Y tế.
Phải khẩn trương có những cái đoàn giám sát, đoàn kiểm tra.
Đi kiểm tra các bệnh viện.
Kiểm tra các cơ sở khám chữa bệnh.
Để xem là liệu các cơ sở đó.
Họ có làm đúng.
Thực hiện đúng cái nghị định hay không.
Thì có hai cái nội dung, một như tôi nói.
Là cái giá thuốc.
Anh phải đảm bảo cái giáo dục đầu vào.
Và báo giúp bán cho người bệnh.
Ở trong cái mức độ quy định thôi.
Thứ hai là cái việc anh phải niêm yết giá thuốc.
Một cách công khai đối với người bệnh.
Thì nếu như làm được cái việc đấy.
Thì cái nghị định nó sẽ thực sự.
Đi vào cuộc sống hơn.
Và lúc đấy người bệnh.
Sẽ tin tưởng hơn vào những cái quyết định.
Và những cái.
Văn bản pháp luật.
Đi vào cuộc sống.
Vâng, xin cảm ơn nhà báo Hoàng Lâm và một lần nữa.
Cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn.
Với các góc nhìn khác nhau thì báo chí tuần qua.
Đã phần nào giúp người đọc tiếp cận nhiều thông tin.
Nhiều quan điểm về các vấn đề trong cuộc sống.
Tuy nhiên, việc tiếp nhận và xử lý thông tin.
Xin nhường lại cho quý vị và các bạn.
Và để kết thúc chương trình ngày hôm nay.
Thì xin mời quý vị khán giả đến với những phát ngôn ấn tượng.
Trên các báo trong tuần qua.
Tại hội nghị trực tuyến triển khai nhiệm vụ.
Giải pháp tăng cường quản lý nhà nước đối với hoạt động khai thác.
Kinh doanh tài nguyên cát sỏi ngày 6 tháng 7.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình chỉ đạo.
Các dự án hiện nay đã có giấy phép phải ra soát lại.
Dự án nào doanh nghiệp làm ăn đúng đắn.
Có hiệu quả thì để làm.
Sẽ thực hiện theo tinh thần địa phương quản lý chặt chẽ.
Tổ chức giám sát trên địa bàn.
Nơi nào có đủ điều kiện thì cho phép khai thác.
Chủ tịch địa phương chịu trách nhiệm trước Chính phủ.
Không để xảy ra tình trạng khai thác trái phép.
Phát biểu tại hội nghị giao ban thanh tra các bộ ngành.
sáu tháng đầu năm hai nghìn mười bảy
Tại Thanh tra Chính phủ chiều ngày 5 tháng 7.
Thiếu tướng Phạm Lê Xuất, Phó Chánh Thanh tra Bộ Công an.
Đánh giá gần đây có nhiều vụ việc tiêu cực.
Tham nhũng liên quan đến kê khai tài sản.
Một trong những bất cập lớn nhất.
Là cơ chế kiểm soát việc kê khai.
cũng như thu nhập của cán bộ, công chức viên chức.
Từ việc này mới có chuyện.
Nhiều người giải trình tài sản.
Hình thành từ nuôi lợn, nuôi gà.
Lý giải về hiện tượng mưa điểm 10 trong kỳ thi.
Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Trao đổi với báo chí chiều ngày 6 tháng 7, Thứ trưởng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo Bùi Văn Ga cho rằng.
Điểm 10 tăng cao không có nghĩa là.
Coi thi không nghiêm túc hoặc đề thi quá dễ.
Mà cần đánh giá trên tổng thể.
Phổ điểm thi của thí sinh.